Ngày 20 và 21 tháng 11, tại vùng biển giáp ranh giữa Việt Nam và Thái Lan.
Hải quân Việt Nam và Hải quân Hoàng gia Thái Lan đã tiến hành cuộc tuần tra chung thường niên lần thứ 40.
Lực lượng tham gia tuần tra gồm biên đội tàu 261, 263 thuộc vùng 5 Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Và biên đội tàu 441, 522 của Hải quân Hoàng gia Thái Lan.
Hai bên đã tiến hành các nhiệm vụ bảo vệ và gìn giữ môi trường biển.
Ngăn chặn các hoạt động nghề cá bất hợp pháp, ngăn chặn trấn áp cướp biển.
Hoạt động buôn lậu, vận chuyển ma túy, nhập cư trái phép.
Hoạt động tuần tra nhằm duy trì an ninh, trật tự trên vùng biển giáp ranh giữa Việt Nam, Thái Lan.
Qua đó tạo điều kiện để ngư dân hai nước phát triển kinh tế.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác và sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau giữa hải quân hai nước.